Đội hình sự đặc nhiệm Công an thành phố Hồ Chí Minh vừa triệt phá một kho hung khí công cụ hỗ trợ với số lượng rất lớn và hiện đang tiếp tục mở rộng điều tra để làm rõ.
Sau một thời gian dài theo dõi, các trinh sát hình sự đặc nhiệm phối hợp với công an huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh bất ngờ kiểm tra hành chính một căn nhà nằm trên đường số 23, xã Tân Thông Hội, huyện Củ Chi.
Và phát hiện một kho hung khí, công cụ hỗ trợ quy mô rất lớn do hai vợ chồng Phạm Thành Long, sinh năm 1984 và Vũ Thị Diệp, sinh năm 1990, ngụ tại thành phố Hồ Chí Minh làm chủ.
Qua khám xét, cơ quan công an đã thu giữ tang vật là hơn 2.500 cây đao kiếm, lưỡi lê, mã tấu các loại, hơn 700 súng điện, roi điện, 93 súng bắn đạn bi và hàng trăm bình xịt hơi cay.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận bắt đầu buôn bán các loại hung khí trên.
Từ tháng 7 năm 2017, tất cả số hàng trên được mua lại của một người chưa rõ lai lịch.
Để tránh bị cơ quan công an phát hiện, hai vợ chồng này đăng bán trên mạng xã hội và giao dịch với những người có nhu cầu.
Hiện vụ việc đang được mở rộng điều tra.